Xin kính chào quý vị và các bạn.
Dưới tác động của rãnh mây rông bị nén bởi khối không khí mát ở phía bắc.
Kết hợp với hội tụ gió ở trên mực khí quyển trên cao.
Khu vực Bắc Bộ có mưa diện rộng trở lại, có nơi mưa to đến rất to.
Cùng với mưa thì nhiệt độ cũng sẽ giảm nhanh chóng, nắng nóng chấm dứt.
Mặc dù ban ngày đôi lúc có những khoảng tạnh giáo và hửng nắng nhẹ.
Nhưng nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới sẽ không cao.
Phổ biến ở Đông Bắc Bộ là 29 cho đến 32 độ.
Phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày sắp tới, các hình thế gây mưa này sẽ tiếp tục chi phối.
Nên mưa sẽ duy trì, ban ngày đôi lúc tạnh giáo và hứng nắng nhẹ.
Nhiệt độ trưa chiều hầu như không vượt quá ngưỡng là 32 độ.
Quý vị và các bạn cần phải lưu ý thời điểm chiều tối và đêm có mưa với lượng khá.
Khu vực vùng núi cần cảnh giác đề phòng hiện tượng lũ quét, xa lở đất vào thời điểm đêm và sáng sớm.
Trong những ngày tới, nắng nóng tại khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Cũng có dấu hiệu hạ nhiệt, chỉ xảy ra vào khoảng từ Quảng Bình cho đến Thừa Thiên Huế.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày không vượt quá mức là 37 độ.
Khu vực Thanh Hóa và phía Bắc Nghệ An là 31 cho đến 34 độ.
Trong 2 ngày tiếp theo, nhiệt độ sẽ giảm nhẹ. Về chiều tối, mưa rông cũng xuất hiện ở vài nơi.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận phổ biến là không mưa.
Nhiệt độ cao nhất là 33 ba mươi 36 độ, thời tiết vẫn khá thuận lợi cho các hoạt động dân sinh của người dân.
Đến với khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Mưa tiếp tục gián đoạn ở diện vài nơi, nhiệt độ trưa chiều sẽ phổ biến là 30 ba mươi ba độ.
Sau đó từ khoảng chiều tối ngày mùng 10, mưa sẽ có xuống tăng trở lại mức độ giải rác.
Tại Nam Bộ trong những ngày tới, mưa duy trì ở diện vài nơi.
Nhiệt độ ban ngày không quá cao, đạt mức là 31 ba mươi bốn độ.
Sau đó từ khoảng chiều tối ngày mùng 10, mưa sẽ có xuống tăng trở lại ở mức độ giải rác.
Và nhiệt độ sau đó sẽ.